Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ hai đối tượng, giải cứu thành công 5 nạn nhân là phụ nữ bị lừa bán sang Trung Quốc.
Trước đó vào ngày 29 tháng 11, lực lượng chức năng bắt quả tang tại khu vực biên giới Việt Trung.
Đối tượng Nguyễn Thị Tiên, 20 tuổi, trú tại xã Nghi Phú, thành phố Vinh, đang trên đường lừa hai phụ nữ ở miền núi tỉnh Nghệ An sang Trung Quốc để bán.
Qua đấu tranh, cơ quan công an tiếp tục bắt giữ thêm đối tượng Phạm Thị Mến, 27 tuổi, trú tại xã Long Sơn, huyện Anh Sơn.
Vì có liên quan đến đường dây buôn người của Tiên.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu hai đối tượng này đã thừa nhận hành vi phạm tội buôn người của mình.
Được biết trước đó, đối tượng Nguyễn Thị Tiên là nạn nhân trong một vụ buôn bán người.
Trong vụ án này, cơ quan công an đã giải cứu thành công 5 nạn nhân bị hai đối tượng này bán sang Trung Quốc.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.